hàng hóa trên đều sản xuất từ trung quốc không rõ nguồn gốc nhập lậu về

Các loại bánh kẹo này thường không đảm bảo yêu cầu về vệ sinh an toàn thực phẩm, sử dụng phẩm màu công nghiệp, đường hóa học, chất bảo quản không được phép sử dụng.
Vì thế, ăn những loại bánh kẹo cân có thể ảnh hưởng đến sức khỏe, ngộ độc cho người sử dụng.
Thực tế thời gian qua trên địa bàn Quảng Ngãi xảy ra không ít vụ việc ngộ độc thực phẩm, nguyên nhân từ sử dụng bánh kẹo không rõ nguồn gốc, nhập lậu. Ý là em tự làm nhãn mác là cái bánh quy kem, là cái bánh mà thùng 5 ký á, người ta cũng mua gói đó, rồi mình xách lẻ ra thôi, chứ còn mấy cái chỉ có cái bánh quy kem là dùng lẻ gói gói để bán.
Tình trạng bày bán công khai bánh kẹo không rõ nguồn gốc, không đảm bảo an toàn thực phẩm đã kéo dài nhiều năm nay.
Nhưng vẫn chưa được cơ quan chức năng có hướng giải quyết dứt điểm. Mặc dù rõ ràng mặt hàng này có nhiều nguy cơ ảnh hưởng đến sức khỏe của người tiêu dùng.
Cái lượng hàng hóa mà liên quan đến an toàn thực phẩm, bánh kẹo và hóa chất mà không rõ nguồn gốc xuất xứ, không được kiểm tra kiểm soát của cơ quan có chức năng khi lưu thông trên thị trường sẽ ảnh hưởng rất lớn đến sức khỏe của người tiêu dùng và ảnh hưởng đến cái nền sản xuất của.
Bên cạnh việc vào cuộc quyết liệt của cơ quan chức năng, người tiêu dùng cần tìm hiểu các thông tin về sản phẩm như ngày sản xuất, hạn sử dụng, nhà sản xuất, thành phần sản phẩm, số đăng ký do cơ quan y tế cấp.
Mỗi người dân hãy biến mình thành người tiêu dùng thông thái, đừng ham rẻ mà chuốc lấy những hậu quả đáng tiếc.
Tình hình buôn lậu, sản xuất kinh doanh.
Hàng giả, hàng cấm, hàng kém chất lượng đang có chiều hướng gia tăng.
Cụ thể, từ đầu năm 2019 đến nay, các lực lượng chức năng tỉnh Bình Định đã phát hiện xử lý 23 vụ việc vi phạm về vận chuyển hàng lậu, hàng cấm và sản xuất kinh doanh các mặt hàng phân bón, thực phẩm tiêu dùng khác nhưng không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Theo Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Bình Định, tình hình buôn lậu, sản xuất, kinh doanh hàng giả, hàng cấm, hàng kém chất lượng tập trung nhiều vào nhóm hàng thuốc lá điếu nhập ngoại, ô tô, quần áo, rượu, bột ngọt, đường cát chắn, phân bón và lâm sản.
Thông tin mới nhất liên quan đến vụ đổ trộm dầu thải tại khu vực nhà máy nước sông Đà, cơ quan cảnh sát điều tra đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự về tội gây ô nhiễm môi trường. Ngày 17 tháng 10, Ủy ban nhân dân tỉnh Hòa Bình có.
cơ quan cảnh sát điều tra đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự về tổ chức
Nhận thấy vụ việc có dấu hiệu hình sự, ngày 16 tháng 10, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Kỳ Sơn, tỉnh Hòa Bình đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự về tội gây ô nhiễm môi trường.